Trước tình hình bão số 2 di chuyển nhanh, diễn biến phức tạp, nhiều khả năng ảnh hưởng trực tiếp tới tỉnh Thái Bình.
Hiện tỉnh Thái Bình đã cấm tàu thuyền ra khơi và quán triệt đến các sở ban ngành, đoàn thể.
Hoãn tất cả các hoạt động chưa thật sự cần thiết để dồn sức chuẩn bị ứng phó với bão số 2.
Theo đó, bắt đầu từ 8 giờ sáng ngày 3 tháng 7, tỉnh Thái Bình đã nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi.
Trên địa bàn tỉnh có tổng số hơn 1.270 tàu thuyền với hơn 3.640 ngư dân làm ăn trên biển.
Tất cả các phương tiện đều liên lạc được với gia đình, không có phương tiện hoạt động trong vùng nguy hiểm.
Hiện nay vùng ven biển các huyện Tiền Hải, Thái Thụy có gió đã mạnh lên cấp 4, cấp 5.
Vì vậy, mục tiêu trước mắt được tỉnh Thái Bình quan tâm là tiếp tục kêu gọi.
Hướng dẫn tàu thuyền còn đang hoạt động trên sông, trên biển, khẩn trương về nơi tránh trú an toàn.
Cũng trong sáng nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thái Bình đã gửi công điện hỏa tốc.
Đề nghị các huyện ven biển, ven sông di rời toàn bộ số lao động nuôi ngao, nuôi trồng thủy hải sản, các hộ dân.